Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Huệ, 51 tuổi, trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh về tội giết người.
Theo điều tra ban đầu, do mâu thuẫn cuộc sống hôn nhân, Huệ nghi ngờ vợ mình có quan hệ tình cảm với người khác nên đã theo dõi.
Khi thấy vợ điều khiển xe mô tô chạy đến nhà Lê Trọng Nghĩa tại ấp Vĩnh Bình, xã An Vĩnh Ngãi, thành phố Tân An và phát hiện cả hai đang ở trong nhà trong tư thế không mặc quần áo, nên Huệ đã xông vào dùng dao Thái Lan đâm vào hông của Nghĩa dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Huệ đến công an xã An Vĩnh Nghĩa tự thú.